Giúp dân phát triển kinh tế đã trở thành việc làm thường xuyên và liên tục của bộ đội biên phòng.
Trên tuyến biên giới khu vực Tây Nguyên, các mô hình giúp dân phát triển kinh tế mà cán bộ chiến sĩ biên phòng triển khai.
Đang ngày càng sát thực hơn với tình hình thực tế của mỗi gia đình, địa phương.
Cách làm này đã phát huy hiệu quả giúp cho nhiều hộ dân trong các thôn bản.
Ổn định cuộc sống và phát triển kinh tế trên địa bàn của mảnh đất mình.
Đầu năm 2018, anh Hà Văn Đức được cán bộ đồn biên phòng Iare hỗ trợ 30 con dê giống để phát triển kinh tế gia đình.
Tới nay, đàn dê đã sinh sản được 3 lứa và có lúc cả đàn lên tới 100 con.
Quá trình chăn nuôi đàn dê, anh luôn nhận được sự giúp đỡ của bộ đội biên phòng. Đàn dê nó đã bị bệnh lở mồm long móng.
Các anh là giới thiệu là có một số em ở trường Chu Văn An rồi giới thiệu đưa bài thuốc là nước măng muối tỏi để chữa bệnh lở mồm long móng.
Quá trình đưa vào chữa thì 3 ngày thì thấy là khỏi hẳn luôn.
Đó là kỷ niệm gọi là tôi nhớ nhất.
Bon Bu Brang 1, xã Quảng Trực, tỉnh Đắk Nông.
Sau hơn 7 năm tái lập bon, nhờ sự giúp đỡ của bộ đội biên phòng.
Người dân ở đây đã có nguồn lương thực trên cánh đồng lúa nước rộng hơn 30 hectare.
Nhiều giống cây có giá trị như mắc ca.
Cây cà phê cũng được bộ đội hỗ trợ.
Nhờ sự giúp đỡ của anh em bộ đội chiến sĩ, bộ đội biên phòng.
Thì đã quan tâm tạo điều kiện cũng như là về công tác tuyên truyền vận động.
Cũng giúp bà con về phát triển kinh tế gia đình.
Tuyên truyền về cái hướng phát triển kinh tế.
Thứ nhất, thứ hai là về cái kỹ thuật.
Nói chung anh em bộ đội biên phòng là đặc biệt quan tâm trong cái công tác phát triển kinh tế.
Thì đến nay hai bon đó cơ bản đã đi vào hoạt động cũng như là ổn định.
Đời sống và phát triển kinh tế.
Gia đình cơ bản từng bước được nâng lên.
Trên tuyến biên giới khu vực Tây Nguyên.
Nhiều mô hình giúp dân phát triển kinh tế tiêu biểu.
Như mô hình nuôi dê, mô hình nuôi bò đang phát triển hiệu quả tích cực.
Tại các mô hình này, bộ đội biên phòng đã đi đầu trong hỗ trợ vốn.
Công xây dựng chuồng trại và tư vấn kỹ thuật cho bà con.
Nhờ có các mô hình mà đời sống dân bản biên giới đã dần ổn định và phát triển.
Trong những năm tới thì đơn vị xác định.
Đó là phải nhân rộng các cái mô hình này.
Và tùy theo cái điều kiện thời tiết trên địa bàn.
Thì có thể là xây dựng những cái mô hình mới.
Về những cái công việc thiết thực hơn.
Để giúp cho bà con nhân dân yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Tại xã Ia Rơ vê, huyện Ea Súp.
Mới đây, mô hình trồng cây sả lấy tinh dầu.
Được bộ đội biên phòng triển khai.
Cũng bắt đầu đem lại thu nhập và đang được bà con nhân rộng.
Với sự giúp đỡ tích cực của những người lính biên phòng.
Đời sống của người dân biên giới khu vực Tây Nguyên.
Đã và đang đổi thay từng ngày.